Thời tiết thay đổi thất thường, tại thành phố Hồ Chí Minh, trẻ em vẫn tiếp tục nhập viện vì nguyên nhân bệnh sởi tăng cao và có nhiều diễn biến phức tạp.
Mời quý vị đến với ghi nhận của truyền hình nhân dân.
Hiện nay có hơn 50 bệnh nhi mắc bệnh sởi đang được điều trị tại khoa nhiễm thần kinh Bệnh viện Nhi Đồng 1.
Hầu hết là chưa được tiêm phòng hoặc trước đó là người mẹ chưa được tiêm phòng đầy đủ.
Trong đó có những ca rất nặng phải thở bằng máy.
Bé Phạm Gia Hân, 9 tháng tuổi, thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long và bé Lê Gia Bảo, 8 tháng tuổi, huyện Bến Lức, tỉnh Long An cũng do chưa được tiêm phòng bệnh sởi. Dạ, nó bị sởi.
bé thạm gia hân chín tháng tuổi thành phố vĩnh long và bé lê gia bảo tám tháng tuổi tỉnh vĩnh long và bé lê gia bảo tám tháng tuổi tỉnh vĩnh long và bé lê gia bảo tám tháng tuổi tỉnh vĩnh long và bé lê gia bảo
Thời tiết diễn biến phức tạp như hiện nay là điều kiện thuận lợi để dịch bệnh lây lan.
Bệnh sởi để lại di chứng rất nặng nề cho gia đình và xã hội, gây ra các biến chứng làm trẻ bị bại liệt, viêm não, viêm màng não, mù mắt, mất trí nhớ.
Sởi thì nó có rất là nhiều biến chứng. Nặng nhất vẫn là viêm não, có thể gây ra di chứng không có tiếp xúc được đời sống thực vật, rồi động kinh, rồi chậm phát triển thần vận động.
Thứ hai nó có thể có biến chứng viêm phổi, mà viêm phổi nặng á, đặc biệt là những em bé mà có cơ địa đặc biệt suy giảm miễn dịch hay là tim bẩm sinh á, thì có thể tử vong.
Tuy nhiên cái biến chứng mà lâu dài mà sợ nhất của sởi nó là sẽ làm cho em bé suy dinh dưỡng kéo dài rồi suy giảm miễn dịch tới mức kèo còi cọc, không có sẽ bị hạn chế về chiều cao sau này.
Để chủ động phòng chống bệnh sởi, phụ huynh cần đưa trẻ đi tiêm chủng phòng bệnh tại các điểm tiêm chủng trong chương trình tiêm chủng mở rộng quốc gia trước khi chưa muộn.